Phát biểu vào sáng nay 24 tháng 7, tại lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Viện Kiểm sát Nhân dân.
Và Đại hội thi đua yêu nước ngành Kiểm sát Nhân dân lần thứ 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu lãnh đạo ngành kiểm sát các cấp.
Phải thường xuyên chăm lo, giáo dục, bồi dưỡng nâng cao bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức, năng lực trình độ chuyên môn.
Cho đội ngũ cán bộ viện kiểm sát viên, kiểm sát viên tinh thông về pháp luật, công tâm và bản lĩnh, kỷ cương và trách nhiệm.
Để đủ sức đảm đương, gánh vác trọng trách được giao của ngành kiểm sát trong tình hình mới, Thủ tướng cũng yêu cầu cán bộ công chức.
Kiểm sát viên ngành kiểm sát cần tiếp tục nâng cao trách nhiệm, bản lĩnh trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Góp phần xây dựng môi trường lành mạnh để phát triển kinh tế.
Ghi nhận những kết quả nổi bật trong 60 năm xây dựng và trưởng thành của ngành kiểm sát, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng yêu cầu.
Trong thời gian tới, Viện Kiểm sát các cấp cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các cơ quan, tiến hành tố tụng, truy tố đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Cần thực hiện tốt chức năng hiến định là thực hành quyền công tố và kiểm soát hoạt động tư pháp.
Ngành kiểm sát phải bám sát nhiệm vụ chính trị của Đảng và Nhà nước giao, quán triệt thực hiện hiệu quả các chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về lĩnh vực tư pháp.
Cẩn trọng trước những vấn đề phức tạp, nhạy cảm, ảnh hưởng đến an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của đất nước trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Viện Kiểm sát Nhân dân phải thực sự là công cụ sắc bén của Đảng trong công tác đấu tranh, phát hiện, xử lý tội phạm tham nhũng.
Góp phần bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ và củng cố niềm tin của nhân dân.
Thực hiện hiệu lực, hiệu quả chức năng thực hành quyền công tố và kiểm soát hoạt động tư pháp của Viện Kiểm sát Nhân dân. Đây là trách nhiệm chính trị.
cẩn trọng trước những vấn đề phức tạp nhạy cảm ảnh hưởng đến an ninh chính trị trật tự an toàn xã hội của đảng trong quá trình thực thi nhiệm vụ
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế trong việc thu hồi tài sản của nhà nước bị thất thoát trong các vụ án kinh tế, tham nhũng, ma túy liên quan tới yếu tố nước ngoài.
Tại buổi lễ, Thủ tướng đã trao huân chương Hồ Chí Minh cho ngành kiểm sát nhân dân.
Và trao tặng huân chương lao động hạng nhất cho Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí.